Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức họp báo về việc cưỡng chế thu hồi đất.
Đối với các hộ dân không chấp hành quyết định thu hồi đất tại địa phương.
Diện tích đất thu hồi liên quan tới các dự án đã được Thủ tướng Chính phủ hoặc tỉnh Thanh Hóa chấp thuận chủ trương.
Đầu tư được 5 năm nay, bao gồm dự án xây dựng đường giao thông nối thành phố Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn.
Dự án xây dựng khu dân cư và tái định cư khu 2 Cường Thịnh, dự án khu đô thị sinh thái FLC Sầm Sơn.
Thành phố cho biết, Hội đồng bồi thường giải phóng mặt bằng của ba dự án nói trên đã nhiều lần tuyên truyền, vận động từng hộ dân.
Tuy nhiên các hộ vẫn không đồng ý nhận tiền bồi thường, hỗ trợ và bàn giao mặt bằng.
Để bảo đảm tiến độ các dự án, thành phố Sầm Sơn sẽ áp dụng biện pháp cưỡng chế, thu hồi đất đối với 23 hộ có liên quan.
Việc thi hành cưỡng chế sẽ triển khai trong tháng 10 năm nay.